Dự luật được thông qua với 60 phiếu thuận và 49 phiếu chống. Theo đó, chính phủ Israel được phép tước quyền sử dụng đất của người Palestine và sẽ bồi thường tài chính cho các chủ đất.
Việc thông qua dự luật là kết quả thỏa hiệp giữa Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Giáo dục Naftali Bennett, người ủng hộ chính đối với dự luật.
Sau khi loại bỏ điều khoản cho phép hợp pháp hóa khu định cư Amona, khu định cư trái phép lớn nhất ở bờ Tây, được xây dựng trên phần đất phía đông thành phố Ramallah thuộc sở hữu tư nhân của người Palestine.
Với việc bãi bỏ điều khoản này, chính phủ Israel có thể dỡ bỏ khu định cư Amona và người định cư tại đây phải di rời tới ba khu đất của người Palestine ở gần đó mà Israel coi là đất hoang.
Qua đó hợp pháp hóa hơn 3.880 nhà định cư. Tuy nhiên, dự luật này vẫn phải được bỏ phiếu tại 3 phiên họp nữa trước khi chính thức trở thành luật. Dự kiến lần bỏ phiếu tiếp theo sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 12.